Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác của Quốc hội đã đến xã Tân Hưng.
Huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau thăm và tặng quà tại cụm trường Mẫu giáo Sơn Ca.
Trường tiểu học và trung học cơ sở Thạnh Hưng và công trình cầu Cái Rô.
Cụm công trình trường học do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vận động các đơn vị doanh nghiệp.
Hơn 39 tỷ đồng hỗ trợ địa phương xây dựng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến gắn biển công trình khánh thành trường mẫu giáo Sơn Ca.
Được công nhận đạt chuẩn quốc gia cấp độ 1.
Nhân dịp về thăm lần này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã tặng nhiều thùng sữa.
TV cho trường mẫu giáo Sơn Ca, tặng 15 suất học bổng cho học sinh cụm trường tiểu học trung học cơ sở Thạnh Hưng.
Nhân dịp này, các đơn vị tài trợ cũng trao tặng cho xã Tân Hưng 20 căn nhà đại đoàn kết.
Và 500 bồn nhựa chữ nước tổng trị giá khoảng 2 tỷ đồng.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng 2.000 bồn chứa nước.
Nhằm hỗ trợ khắc phục hạn mặn cho người dân xã Phong Nẫm, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.